Thưa quý vị, để điều tra về hành vi giết người, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam Phạm Văn Hữu, trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra ban đầu, sau khi uống rượu say bị nạn nhân là chủ quán tạp hóa nhắc việc nợ nần, Hữu đã về nhà lấy dao quay lại cãi vã rồi chém liên tiếp nhiều nhát vào người nạn nhân khiến ông này chết tại chỗ.
Phạm Văn Hữu sau đó bị người dân khống chế và báo với cơ quan công an.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Ea Súp tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý một đối tượng vận chuyển hai bánh heroin.
Trong quá trình trinh sát nắm tình hình trên tuyến đường liên huyện Ea Súp, Ea Leo, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Ea Súp đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng A Vư, trú tại huyện Ea Súp đang vận chuyển hai bánh heroin.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt. Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết trấn áp tội phạm, tổ công tác đã khống chế bắt giữ thành công đối tượng. Tại cơ quan công an, Vư khai nhận được một đối tượng chưa rõ lai lịch thuê vận chuyển số ma túy nói trên.
Trong khi đó, hơn 18.000 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều súng, đạn và ma túy đá đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện thu giữ khi triệt phá thành công đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ miền Trung vào Đồng Nai.
Tiêu thụ. Trước đó, ngày 24 tháng 12, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương, đồng loạt triển khai nhiều tổ công tác bắt giữ 6 đối tượng chính trong đường dây mua bán, vận chuyển ma túy từ Nghệ An vào Đồng Nai tiêu thụ, gồm Trần Duy Thắng, 26 tuổi, trú tại tỉnh Ninh Thuận, Ngô Mạnh Hoàng, 28 tuổi, trú tại tỉnh Nghệ An, Trương Thị Yến Nhi, 22 tuổi, bạn gái Thắng, Trần Long Hồ, 28 tuổi, Nguyễn Tấn Dũng, 32.
Tuổi, thường gọi là Chuột, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai, Lê Thị Kim Dung, 21 tuổi, trú tại tỉnh An Giang. Khám xét người, phương tiện, nhà các đối tượng trên đang lưu trú tại huyện Long Thành và thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ban chuyên án phát hiện thu giữ hơn 18.000 viên thuốc lắc, còn gọi là ma túy tổng hợp, 21 gói ma túy đá, 6 khẩu súng, hơn 60 viên đạn, cùng dụng cụ chế tạo súng và nhiều tăng vật khác có liên quan.

Khám xét nơi ở của Thắng, ban chuyên án còn thu thêm 5 khẩu súng.
Gần 70 viên đạn và vỏ đạn, hai ổ xoay tiếp đạn. Anh Hoàng giao cho em, giao cho tôi muốn đi lên trên kia giao cho chị Hương. Chưa lên trên đường là đó thì bị công an bắt lại. Khám xét nơi ở của Ngô Mạnh Hoàng.
Lực lượng phá án phát hiện đối tượng này cất giấu khoảng 17 viên thuốc lắc trong một thùng xốp để sau nhà, một máy ép nhiệt cùng một số tang vật khác có liên quan.